Vụ lúa hẻ thu năm nay, tỉnh Cà Mau có khoảng 35.000 hectare diện tích.
Trong đó huyện Trần Văn Thời chiếm tỷ lệ diện tích lớn nhất với khoảng 29.000 hectare.
Thời gian gần đây do mưa lớn kéo dài đã làm cho nhiều diện tích lúa trên địa bàn bị ngập úng.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Mưa lớn đã làm 6 hectare lúa hẻ thu của huyện bị ngập úng.
Tập trung ở các xã Trần Hợi, Khánh Hưng, Khánh Bình Đông và xã Khánh Bình Tây.
Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời đã chỉ đạo phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện.
Kiến nghị đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mở các hệ thống cống nằm trên tuyến đê biển Tây để tháo nước.
Ngoài ra, chỉ đạo mở tất cả các cống đập thân danh mặn ngọt trên địa bàn huyện.
Ngành nông nghiệp tập trung tăng cường vận động nhân dân gia cố bờ bao, đê bao.
Chủ động tăng cường bơm táp, các trạm bơm điện túc trực vận hành tháo nước nhằm bảo vệ diện tích lúa.